Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk vừa có báo cáo công tác quản lý vật tư nông nghiệp, an toàn thực phẩm, lĩnh vực nông nghiệp trong 6 tháng đầu năm.
Kết quả 94,2% mẫu thực phẩm được kiểm tra đạt yêu cầu.
Theo báo cáo, trong 6 tháng đầu năm 2018, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh tổ chức lấy 122 mẫu thực phẩm để phân tích các hàm lượng hóa chất trong sản phẩm.
Trong đó có 115 mẫu đạt yêu cầu, chiếm 94,2% tổng số mẫu kiểm tra.
Quá trình thực thi giám sát, có 3 trên 9 mẫu rau phát hiện dư lượng thuốc bảo vệ thực vật, 9 trên 35 mẫu thuốc thú y ở 8 trên 15 cửa hàng kiểm tra không bảo đảm chất lượng theo quy định.
Trong 644 cơ sở sản xuất, kinh doanh vật tư nông nghiệp, sản phẩm nông lâm thủy sản được kiểm tra, đánh giá theo thông tư 45 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quy định.
trong sáu trăm bốn mươi bốn cơ sở sản xuất kinh doanh vật tư nông nghiệp sản phẩm nông lâm thủy sản được kiểm tra đánh giá theo thông tư bốn mươi năm của bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn quy định